Liên quan đến vụ tai nạn giao thông trên cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương, vào trưa nay Giám đốc Sở Y tế Long An Huỳnh Minh Phúc xác nhận.
Ông Lê Hòa Bình, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tử vong tại bệnh viện Đa khoa tỉnh Long An.
Vụ tai nạn xảy ra trên đường ông Lê Hòa Bình đi công tác. Thời điểm đó, tài xế Nguyễn Quang Vinh điều khiển xe ô tô.
Chở ông Lê Hòa Bình và một người khác đi theo hướng từ thành phố Hồ Chí Minh về Tiền Giang.
Khi đến địa phận huyện Bến Lức, tỉnh Long An, chiếc xe bất ngờ nổ lốp sau và bị lật ngang. Cả ba người trên xe bị thương nặng.
Ông Lê Hòa Bình được đưa vào cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Long An trong tình trạng nguy kịch.
Dù được các bác sĩ tận tình cứu chữa, nhưng do bị thương quá nặng, khi đưa vào bệnh viện đã ngưng tim, ngưng thở.
Nên ông Lê Hòa Bình đã không qua khỏi.
Đến 11 h 30 phút ngày 29 tháng 3, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi cùng đoàn công tác của thành phố.
Đã đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Long An đưa thi thể ông Lê Hòa Bình về thành phố Hồ Chí Minh tổ chức tang lễ.